Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội trình bày tờ trình dự kiến nhân sự để Quốc hội bầu Chủ tịch nước.
Theo đó, đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng, đại biểu Quốc hội khóa 14 được giới thiệu để Quốc hội bầu giữ chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, nhiệm kỳ
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, các cơ quan có thẩm quyền đã tiến hành quy trình thủ tục lựa chọn, giới thiệu nhân sự để trình Quốc hội bầu theo đúng quy định về công tác cán bộ của Đảng và Nhà nước.
Với yêu cầu đặt ra là bảo đảm sự lãnh đạo của Đảng, đồng thời phát huy trách nhiệm dân chủ trong hoạt động của Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị các vị đại biểu nghiên cứu kỹ tờ trình và các tài liệu kèm theo để Quốc hội tiến hành bầu nhân sự đạt kết quả tốt. Tự do hạnh phúc, Ủy ban Thường vụ Hội số 328.
Theo dự kiến.
Sáng mai ngày 23 tháng 10, ngay sau khi các đại biểu Quốc hội thảo luận ở đoàn về dự kiến nhân sự bầu Chủ tịch nước.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội báo cáo kết quả thảo luận tại đoàn đại biểu Quốc hội và giải trình tiếp thu ý kiến của đại biểu Quốc hội về dự kiến nhân sự bầu Chủ tịch nước.
Quốc hội sẽ thảo luận, biểu quyết thông qua danh sách để bầu Chủ tịch nước bằng hệ thống biểu quyết điện tử và tiến hành bầu Chủ tịch nước bằng bỏ phiếu kín.
Kết quả kiểm phiếu bầu Chủ tịch nước được công bố vào chiều cùng ngày.
Theo quy định, sau khi được bầu.
Chủ tịch nước tuyên thệ và phát biểu nhậm chức trước Quốc hội.